Đang gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh, công đoàn sẽ đề xuất, kiến nghị hợp lý để người lao động được thanh toán tiền lương đầy đủ trong dịp Tết. Quý vị thân mến, đúng thật là năm 2021 là một năm khó khăn với tất cả mọi người, đặc biệt khi mà mọi người đã có kỳ nghỉ lễ dài nhất lịch sử do dịch Covid-19 gây ra. Một vài ngày nữa thôi là sang năm 2022, mong quý vị có một kỳ nghỉ Tết dương lịch đầy ý nghĩa, nhưng cũng đừng quên tuân thủ các quy định của Bộ Y tế, đừng chủ quan lơ là trong phòng chống dịch. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe và bình an. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.